các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phố Tam Điệp, nguyên là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 9.
2001, 2006, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình, nguyên Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trưởng ban công tác đại biểu của Quốc hội khóa 12.
Điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 35A 23648 chở theo vợ là bà Nguyễn Thị Nhẫn, sinh năm 1950, đi trên đường Trần Nhân Tông theo hướng Hà Nội, Thanh Hóa.
Khi đi đến địa phận phố Thiện Tiến, phường Ninh Sơn.
Thì bất ngờ đâm va vào giải phân cách cứng giữa đường và cột đèn điện giữa đường giải phân cách, làm xe bay sang bên đường ngược chiều.
Vụ va chạm đã khiến bà Nguyễn Thị Nhẫn văng ra khỏi xe xuống làn đường ngược chiều, dẫn đến tử vong tại chỗ.
Riêng ông Tuyên văng ra khỏi xe xuống làn đường cùng chiều, dẫn đến bị gãy chín xương sườn và tràn khí thành ngực trái.
Phải đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình và tử vong vào hồi 15 giờ 10 phút cùng ngày.
Đây là hiện trường sau tai nạn giao thông khiến cho hai vợ chồng nguyên bí thư Ninh Bình tử vong.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình cho biết, bệnh viện tiếp nhận bệnh nhân Phạm Minh Tuyên cùng vợ vào cấp cứu do tai nạn giao thông.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình thông tin thêm, bệnh nhân nhập viện do tai nạn giao thông, bị gãy xương sườn, tràn dịch màng phổi.
Hiện cả ông Tuyên và vợ đều đã tử vong.
Công an tỉnh Ninh Bình tiếp tục chỉ đạo các đơn vị phối hợp với các cơ quan.
Chức năng thu thập tài liệu, chứng cứ, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Dưới đây là tiểu sử của ông Phạm Minh Tuyên được Cổng Thông tin Điện tử Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam giới thiệu.
Họ và tên Phạm Minh Tuyên.
Tên thường gọi Phạm Minh Tuyền, ngày sinh 26 tháng 12 năm 1949, giới tính nam, dân tộc Kinh, tôn giáo không, quê quán xã Khánh Thủy, huyện Yên Khánh, Ninh Bình.
Trình độ học vấn, đại học.
Trình độ chính trị, cử nhân chính trị.
Trình độ chuyên môn, bác sĩ y khoa, cử nhân luật.
Nghề nghiệp, chức vụ.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trưởng ban Ban công tác đại biểu.
Nơi làm việc, Ban công tác đại biểu, 37 Hùng Vương, Ba Đình, Hà Nội.
Ngày vào Đảng 22 tháng 10 năm 1957.
1968, nơi ứng cử Ninh Bình.
Đại biểu Quốc hội khóa 11, 12.
Đại biểu chuyên trách Trung ương.
Ngay trên Wikipedia tiếng Việt cũng xác nhận ông Phạm Minh Tuyên là chính khách.
Ông từng là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 9 từ năm 2000.
2001 đến 2006, Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trưởng ban công tác đại biểu của Quốc hội.
Ngày 5 tháng 4 năm 2022, ông cùng vợ tử vong sau tai.
Nạn giao thông khi điều khiển xe ô tô cá nhân tại địa phận thành phố Ninh Bình.
Ông Phạm Minh Tuyên sinh ngày 26 tháng 12 năm 1949 tại xã Khánh Thành, Yên Khánh, Ninh Bình.
Hiện Công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục chỉ đạo các đơn vị phối hợp với các cơ quan chức năng thu thập tài liệu, chứng cứ, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.